Thưa quý vị, trong những ngày gần đây thì điều được cư dân mạng nhắc đến khá nhiều.
Đó chính là khó khăn trong giao thông đi lại của người dân khi trở lại thành phố.
Cũng như là việc ùn tắc tại nhiều địa điểm tập trung đông người.
Như tại các khu du lịch, khu vui chơi hay các đình chùa.
Vâng, và hình ảnh của việc phải chờ đợi chen lấn vì tập trung đông người.
Cũng đã khiến cho dư luận và cộng đồng mạng bày tỏ sự lo lắng.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn còn đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Chùa Tam Trúc.
Núi Bà Đen.
Pháp Vân Cầu Rẽ.
Đây là một trong những địa điểm được cư dân mạng khi chia sẻ.
Đã phải bày tỏ sự choáng váng và than khóc.
Trước cảnh tượng quá đông người đã bị kẹt cứng tại đây.
Nhiều cư dân mạng cũng đã chia sẻ những cảnh báo sau khi được trải nghiệm.
Từ đường đi.
Đến Tây Ninh mình đã kẹt xe kéo dài gần 6-7 km.
Rất nhiều xe đã phải quay đầu vì không thể vào được.
Đà Lạt đông lắm, tầm này lên đó không có chỗ mà ở đâu.
Năm nào dù đi sớm cũng được trải nghiệm tắc vài tiếng đồng hồ ở đường cao tốc.
Nên đi sớm hẳn hoặc là muộn hẳn để tiết kiệm thời gian.
Cũng như không mua bực dọc vào người các bác tài nhé.
Mới đây, Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra khuyến cáo.
Với các phương tiện lưu thông cần lựa chọn lộ trình hợp lý.
Đồng thời sẵn sàng xả trạm khi có yêu cầu.
Trường hợp xảy ra ùn tắc, tùy theo mức độ tổ chức quản lý vận hành.
Trạm thu phí đường bộ sẽ bị xử lý mức cao nhất lên đến 40 triệu đồng.
Và nếu không chấp hành khi có yêu cầu xả trạm có thể bị phạt lên đến 70 triệu đồng.
Nhiều dòng người chờ đợi nối dài cả km.
Tại các điểm tham quan du lịch đến mức rơi vào tình trạng quá tải.
Đơn cử như tại Đà Lạt, chỉ tính riêng trong 5 ngày gần đây.
Lượt khách đến Đà Lạt tăng tới 113,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cùng với sự hỗ trợ của các cấp chính quyền địa phương.
Thì nhiều gia đình tại Đà Lạt cũng đã có những nghĩa cử đẹp.
Như cung cấp chỗ ở miễn phí cho du khách đến Đà Lạt dịp này.
Nhìn hình ảnh các gia đình đi du lịch cầm theo vali mà thấy sợ.
Nhiều gia đình chắc cũng chủ quan.
Nghĩ dịch bệnh như thế này không có ai đi.
Nhưng hóa ra lại đông hơn tưởng tượng, không còn chỗ.
Năm nào người dân cũng đổ về các thành phố lớn.
Nhưng có thấy mấy trạm nào xả, lúc nào cũng tắc đường.
Cũng ùn ứ tại nhiều điểm.
Rồi tại các địa điểm tham quan có năm cũng đã phải đóng cửa.
Thời gian năm còn dài.
Sao mọi người cứ phải đi vào những ngày đông đúc như vậy?
Thiết nghĩ nhiều địa phương có các điểm du lịch nổi tiếng.
Nên đưa ra những cảnh báo phân luồng từ sớm.
Không nên để tập trung quá đông người như vậy.
Tình trạng ùn ứ đông người đã khiến.
Dường như khuyến cáo 5K đã không còn nhiều ý nghĩa.
Việc quét QR khai báo y tế cũng đã bị lãng quên.
Điều này cũng đã khiến nhiều cư dân mạng.
Đã phải bày tỏ sự lo lắng nếu dịch bệnh bùng phát.
Đồng ý là sống chung với dịch.
Nhưng cũng phải biết cân nhắc việc gì nên làm chứ.
Nhìn thấy những tấm hình người chen chúc như thế.
Nếu lây nhiễm thì hệ thống y tế như thế nào?
Kiến nghị cho dừng ngay các lễ hội.
Chúng ta đang cố gắng thích nghi an toàn với dịch bệnh nhưng không.
Phải là cuộc sống đã trở lại bình thường như xưa.
Vẫn phải phòng và chống.
Không thể buông lỏng một cách thái quá như thế này được.
Sau Tết, nhiều địa điểm đã rơi vào tình trạng quá tải.
Nhiều tuyến đường giao thông tê liệt.
Để vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an toàn.
Cần phải có những lựa chọn hợp lý.
Bạn suy nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.